Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày 11 tháng 8, Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai phối hợp với trại giam Hồng Ca, tỉnh Yên Bái.
Và các đơn vị nghiệp vụ trực thuộc công an tỉnh Lào Cai đã vây ráp bắt thành công đối tượng Triệu Văn Tài sinh năm 1978.
Trú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai. Và đây là đối tượng bị trại giam Hồng Ca, Bộ Công an truy nã.
Theo quyết định truy nã số 01 ngày 3 tháng 4 năm 2021 với tội danh trốn khỏi nơi giam giữ.
Đối tượng Triệu Văn Tài đang chấp hành án phạt 12 năm 3 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Tại trại giam Hồng Ca, Bộ Công an đặt tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Vào ngày 3 tháng 4 năm 2021, lợi dụng quá trình đi khám bệnh, đối tượng Triệu Văn Tài đã bỏ trốn.
Vào đêm ngày 10 tháng 8, dạng sáng ngày 11 tháng 8, qua công tác nắm tình hình, lực lượng trinh sát xác định Triệu Văn Tài.
Đang lẩn trốn tại lán của người dân trên nương, khu vực thôn Thẩm Pha, xã Sơn Thủy, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an đã bí mật vây ráp quanh khu vực lán ngay trong đêm.
Do bị tập kích bất ngờ, Triệu Văn Tài không kịp trở tay, nhanh chóng bị các lực lượng khống chế bắt giữ.
Trong ngày 11 tháng 8, Công an huyện Văn Bàn đã bàn giao đối tượng Triệu Văn Tài cho trại giam Hồng Ca, Bộ Công an.
Để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp.